Thưa quý vị, ngày hôm nay thì lễ hội Caravan chào màu hè 2016 đã diễn ra hấp dẫn sôi nổi.
Tại khu du lịch đảo Hoa Lan, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đã thu hút hàng trăm nghệ nhân các câu lạc bộ chơi chim chào mào.
Đến từ các tỉnh thành đến tham dự và tranh tài.
Thông qua hình thức thi loại trực tiếp, gần 400 chú chim từ các câu lạc bộ chim chào mào.
Đã có một ngày tranh tài nảy lửa kịch tính với nhiều màn biểu diễn đẹp mắt.
Thu hút hàng trăm du khách đến thưởng thức và cổ vũ.
Ban tổ chức đã chọn ra top 40 chú chim xuất sắc nhất để trao giải và giấy chứng nhận.
Các chú chim chiến thắng sẽ tiếp tục giành suất tham dự giải siêu cúp Nha Trang diễn ra vào cuối năm.
Được tổ chức thường niên vào dịp hè, lễ hội Caravan Chào Mào luôn là sân chơi đầy tính hấp dẫn và thú vị.
Góp phần tạo nên những loại hình mới lạ cho khách du lịch trong và ngoài nước thưởng ngoạn khi đến với Nha Trang.